Công an tp Hồ Chí Minh cho biết là để ngăn chặn hoạt động tín dụng đen, biến tướng hoạt động đòi nợ thuê.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 sẽ mở đợt cao điểm kiểm tra, xử lý hoạt động tín dụng đen tại thành phố.
Trên địa bàn tp Hcm đang có 53 công ty có chức năng đòi nợ thuê hoạt động.
Thực hiện quy định cấm kinh doanh dịch vụ đòi nợ trong luật đầu tư sửa đổi đã được Quốc hội thông qua.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thu hồi giấy phép tất cả các công ty đòi nợ.
Trước tình hình hoạt động cho vay nặng lãi diễn biến phức tạp như tín dụng đen qua app, qua mạng xã hội.
Có sự tham gia tổ chức của các đối tượng nước ngoài.
Công an tp Hồ Chí Minh sẽ tăng cường kiểm tra, xử lý, triệt phá các đường dây, đối tượng tội phạm.
Để bảo đảm trật tự xã hội và cuộc sống bình yên cho người dân.